Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cùng cấp.
Để truy tố đối tượng Ngụy Như Hùng, chú tây huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Trước đó, cơ quan điều tra công an đã chuyển truy tố ba đối tượng đến nhà chém Hùng là Trần Trung Tuyền, Trần Trung Thành và Hồ Tam Trung.
Đều trú tại huyện Crong Bông cùng về tội giết người.
Theo điều tra vào ngày tám tháng 2 năm 2022, Tuyền đến nhà Hùng ăn nhậu và giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Tuyền đã điện thoại cho Trung và Thành để quay lại đánh Hùng.
Hậu quả Hùng bị chém thương tích 18%, còn Tuyền bị chém thương tích 25% và tất cả bốn đối tượng của hai nhóm đều bị bắt về tội giết người.
Bất ngờ đột kích và một quán cà phê ở phường Long Bình Tân, công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện 7 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong số 7 đối tượng bị phát hiện thì có 6 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Một đối tượng trú tại tỉnh An Giang. Công an thu giữ nhiều gói ma túy tại hiện trường, qua kiểm tra nhanh, 7 trên 7 đều dương tính với chất ma túy.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, một đường dây vận chuyển cất giấu mua bán trái phép khí cười trên địa bàn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh phát hiện xử lý ba đối tượng là Lê Châu Thông, Đoàn Nhật Phi và Nguyễn Hoàng Liêm.
Trước đó lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Liêm đang vận chuyển 3 bình khí cười đi bán cho khách theo sự chỉ đạo của Phi.
Tra xe tải do Thông làm tài xế, phát hiện trên xe có 29 bình chứa khí cười. Tiến hành kiểm tra kho hàng của Thông và Phi, lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 97 bình chứa khí cười. Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện thu giữ gần 1 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra đột xuất hộ kinh doanh thực phẩm đông lạnh.
Tại thôn Nhật Tự, xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng, lực lượng chức năng phát hiện trong kho lạnh có gần 1 tấn thực phẩm đông lạnh gồm các sản phẩm từ gà, lợn.
Chủ hộ kinh doanh không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng trên và không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm đối với đồ đông lạnh.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hộ kinh doanh trên số tiền 51 triệu đồng.
Thưa quý vị, theo kế hoạch thì vào sáng nay 27 tháng 6, Tòa án Quân sự Quân khu Thủ đô sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu tư lệnh Cảnh sát biển Nguyễn Văn Sơn và cựu chính ủy Cảnh sát biển Hoàng Văn Đồng cùng với 6 đồng phạm trong vụ án tham ô tài sản xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển thuộc Bộ Quốc phòng trong vụ án tham ô tài sản số tiền 50 tỷ đồng.
Bị hại trong vụ án này là Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương năm 2019, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phân bổ 150 tỷ đồng ngân sách nhà nước cho Cục Kỹ thuật để mua sắm vật tư thiết bị.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn gặp và chỉ đạo Đại tá Nguyễn Văn Hưng, khi đó là Cục trưởng Cục Kỹ thuật, phải rút ra 50 tỷ đồng để chuyển lại cho Bộ Tư lệnh sử dụng.
Sau đó, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã tạo điều kiện cho Cục Kỹ thuật bằng cách chỉ đạo phân bổ thêm 29 tỷ đồng.
Khiến ngân sách đơn vị này tăng lên là 179 tỷ đồng.
Vào tháng 4 năm 2019, có sự thống nhất đồng ý của Trung tướng Hoàng Văn Đồng và ba thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, Phạm Kim Hậu, Bùi Trung Dũng.
Nên Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã chỉ đạo Đại tá Nguyễn Văn Hưng thực hiện.
Tiếp nhận chỉ đạo của tư lệnh, Đại tá Nguyễn Văn Hưng yêu cầu 6 trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Kỹ thuật hợp thức hóa thông qua 24 hợp đồng.
Được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển ký với 16 doanh nghiệp để giúp rút ruột ngân sách.
Tỷ đồng. Có số tiền này, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn chia cho mình và bốn đồng phạm là Trung tướng Hoàng Văn Đồng và ba thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, Phạm Kim Hậu, Bùi Trung Dũng, mỗi người 10 tỷ đồng.
Sau khi bị phát hiện, các bị cáo đã nộp lại số tiền tham ô. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được Bộ đội Biên phòng Con Tum chủ trì, phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Con Tum triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển trái phép 34 bánh heroin từ Lào vào Việt Nam.
Cụ thể vào hồi 20 h ngày 25 tháng 6 năm 2023, tại đường tuần tra biên giới Việt Nam Lào thuộc địa bàn thôn Yệc, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Lực lượng đánh án đã bắt quả tang hai đối tượng Vương Văn Đức sinh năm 1983 và Lã Thị Tuyết sinh năm 1975 cùng chú tại xã Phú Lạc, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Kiểm tra ba lô của hai đối tượng, lực lượng đánh án phát hiện 34 bánh bột màu trắng. Bước đầu Đức và Tuyết khai nhận đó là heroin và vận chuyển thuê cho một đối tượng khác với tiền công 340 triệu đồng.
Được biết, đây là vụ bắt giữ với số lượng heroin lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum. Hiện các đơn vị đang tiếp tục điều tra, hoàn tất thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng đang trên đường vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới về Việt Nam bán kiếm lời.
Mình, chú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, đã bị lực lượng bộ đội biên phòng chủ trì phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 26 tháng 6 tại km số 298 quốc lộ 16 thuộc xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tổ công tác phát hiện bắt quả tang đối tượng Thò Công Mình đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là khoảng 4 viên ma túy tổng hợp.
Ban đầu đối tượng khai nhận đêm ngày 25 tháng 6 đi bộ sang bên kia biên giới mua ma túy về Việt Nam bán kiếm lời, khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, một đường dây vận chuyển cất giấu mua bán trái phép khí cười trên địa bàn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh phát hiện, xử lý ba đối tượng là Lê Châu Thông, Đoàn Nhật Phi và Nguyễn Hoàng Liêm.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 22 tháng 6, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Liêm đang vận chuyển ba bình khí cười đi bán cho khách theo sự chỉ đạo của Phi.
Kiểm tra xe tải do Thông làm tài xế, phát hiện trên xe có 29 bình chứa khí cười.
Tiến hành kiểm tra kho hàng của Thông và Phi, lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 97 bình chứa khí cười. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá hai đường dây mua bán thiết bị gian lận thi cử ngay trước kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, thu giữ nhiều tăng vật.
Theo đó, Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện một số trường hợp trên địa bàn có hành vi mua bán, thuê lại các thiết bị gian lận trong thi cử của một đối tượng 33.
Tuổi, trú tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều bộ tai nghe, micro siêu nhỏ để kết nối với điện thoại di động nhằm phục vụ gian lận trong thi cử.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua các thiết bị trên từ nước ngoài, bán cho những người có nhu cầu để kiếm lời.
Ngoài ra, bản thân còn tổ chức đường dây gian lận thi cử, thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ trên cả nước với hình thức cho thuê bộ thiết bị trên.
Khi thí sinh vào phòng thi sẽ dùng camera siêu nhỏ dạng cúc áo, bí mật chụp ảnh, quay video, gửi đề thi cho nhóm đối tượng ở bên ngoài.
Sau đó đọc đáp án vào phòng thi cho thí sinh. Tùy loại chứng chỉ mà giá tiền giao động từ 5 đến 14 triệu đồng.
Trước đó, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập một đối tượng trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng để làm rõ hành vi mua bán các thiết bị gian lận trong thi cử.
Hiện cơ quan công an đang đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, Công an thành phố Huế, Công an phường Trường An kịp thời phát hiện ngăn chặn bắt giữ hai nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí nhằm giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 6, Nguyễn Trần Giang Huy và một số đối tượng khác có độ tuổi từ 16 đến 17.
nguyễn trần giang huy và một số đối tượng khác có độ tuổi từ mười sáu đến mười năm tuổi
Nhiều hung khí. Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ tấn công trụ sở xã Ea Tiêu, Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, liên ngành công an, Viện Kiểm sát và Tòa án tỉnh Đắk Lắk vừa có thư kêu gọi vận động các đối tượng còn lại ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
Về phía nhân dân, sau khi xảy ra vụ việc, bà con khắp các buôn làng đều nêu cao tinh thần cảnh giác, không nghe, không tin, không theo kẻ xấu, đặc biệt luôn tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Sau mỗi bữa cơm tối, người đàn ông này lại tranh thủ cùng với lực lượng công an xuống từng hộ dân để tuyên truyền.
Qua những phân tích của ông, bà con nơi đây hiểu rõ hơn bản chất của nhóm đối tượng khủng bố tại huyện Chư Quynh.
Từ đó chủ động kiên quyết không nghe theo những lời rụ rỗ của kẻ xấu.
Từ giờ phải vạch mặt bọn xấu, không để được chúng tuyên truyền, lợi dụng chia rẽ bà con, lôi kéo mọi người làm việc xấu.
Có đối tượng nào xấu là bà con nói ngay, đừng tin chúng nó lừa đấy, không nghe theo chúng nó đâu.
Còn tại xã.
Krông Na, huyện Buôn Đôn. Dù chưa ghi nhận có đối tượng nào sinh sống trên địa bàn tham gia vào vụ việc ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Tuy nhiên, do đặc điểm là xã biên giới, rất có thể các đối tượng sẽ lợi dụng để trốn hoặc vượt biên trái phép.
Nhận định rõ nguy cơ này nên từng buôn, từng hộ, từng người dân nơi đây đều luôn cảnh giác cao độ.
Từ hôm xảy ra vụ việc, người dân ở đây đi nương hay dãy đều để ý có người lạ mặt nào khả nghi.
Báo ngay cho công an xã, không cho các đối tượng trốn hay vào làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Buôn làng ở đây từ trước tới giờ chỉ tin nghe theo Đảng và nhà nước.
Không nghe lời kích động kích bác.
Tuyên truyền bà con là dân dân ở đây là chăm lo đời sống, phục vụ kinh tế cho bà con.
Không được theo, không được đi, không được nghe tuyên truyền xuyên tạc của phản động ở ngoài.
Cái đó thì bà con rất là yên tưởng con.
Việc ra vào vườn quốc gia York Don cũng được người dân phối hợp cùng các lực lượng chức năng kiểm soát nghiêm ngặt.
Công tác trao đổi thông tin giữa công an, kiểm lâm, biên phòng được tăng cường, đảm bảo không để sót lọt đối tượng.
Kiểm tra tất cả các phương tiện đi ra vào trên cái quốc lộ 3 này.
Đối tượng lạ mà khi kiểm tra mà không dừng, không tải không dừng, đi vào hay đi ra.
Thì giữa ban lãnh đạo của trạm là phối kết hợp với công an xã.
Nơi gần nhất là sẽ tiến hành điện thoại để phối kết hợp để chặn đầu, để kiểm tra đối tượng đó là như thế nào.
Luôn cảnh giác trước các âm mưu thủ đoạn lôi kéo, chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Tuyệt đối không tin, không nghe theo kẻ xấu.
Mỗi người dân Đắk Lắk đều đang là một chiến sĩ trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự.
Chung sức, đồng lòng, tất cả đều cố gắng để bảo vệ cuộc sống bình yên vốn có trên mảnh đất Tây Nguyên.